Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Đường tới tương lai kỳ này. Thưa quý vị, hạ điểm ưu tiên khu vực, có điểm sàn riêng.
Cho các trường sư phạm, điểm thi được làm tròn đến hai chữ số thập phân hay công khai tỷ lệ sinh viên có việc làm sau khi tốt nghiệp.
Là một vài trong số khá nhiều những điểm mới mà thí sinh cần lưu ý trong mùa tuyển sinh đại học cao đẳng năm nay.
Theo quy chế tuyển sinh đại học cao đẳng năm 2018 mà Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa công bố.
Thì năm nay các trường bắt buộc phải công khai trên cổng thông tin điện tử của trường nhiều nội dung bắt buộc khi chốt đề án tuyển sinh.
Trong đó tất cả các trường đều phải công khai tỷ lệ sinh viên có việc làm sau khi tốt nghiệp.
Đây được coi là một trong những điểm sáng trong mùa tuyển sinh năm nay, bởi các thí sinh sẽ có thêm cơ sở để xem xét.
Và cân nhắc quyết định ngành nghề phù hợp với bản thân cũng như là nhu cầu của thị trường lao động.
Tuy nhiên, thí sinh và phụ huynh thì cũng cần hết sức lưu ý trong việc thu thập, xử lý thông tin từ những con số thống kê mà các trường đưa ra.
Điểm mới được nhiều người quan tâm nhất hiện nay chính là việc Bộ Giáo dục và Đào tạo không quy định chung.
Ngưỡng đảm bảo chất lượng cho các trường như năm 2000.
Như vậy, từ năm nay, các trường được trao quyền để tự xác định mức ngưỡng này tùy theo tình hình tuyển sinh thực tế.
Đây là tín hiệu đáng mừng vì như vậy các trường sẽ chủ động hơn rất nhiều so với trước kia.
Và để làm việc này có hiệu quả hơn, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng yêu cầu các trường đại học phải công bố nhiều nội dung bắt buộc khi chốt đề án tuyển sinh.
Trong đó, tất cả các trường đều phải công khai tỷ lệ sinh viên có việc làm.
trong đó tất cả các trường đều phải công khai tỷ lệ sinh viên có việc làm